Vâng, chắc hẳn là quý vị chưa quên vụ việc không đồng ý việc phân chia đất thừa kế.
Ba người con gái thì đã mang xăng đến đốt nhà mẹ đẻ khiến bốn người bị thương vừa mới xảy ra.
Hôm nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Về tội giết người xảy ra tại xã Trung Hòa, huyện Yên Mỹ của tỉnh Hưng Yên.
Cụ thể, do mâu thuẫn trong việc tranh chấp tài sản chia quyền thừa kế đất.
Ngày 30 tháng 10, ba người con gái của bà Vũ Thị Đều ở xã Trung Hòa, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Gồm Đỗ Thị Định, Đỗ Thị Điểm và Đỗ Thị Đưa đã mang theo một can xăng loại 10 lít đến nhà mẹ đẻ.
Tại đây Điểm đã đổ xăng xuống nền nhà của phòng khách rồi châm lửa đốt cháy.
Vụ cháy khiến bà Đều và cả ba người con gái đều bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Và tài sản thiệt hại trị giá khoảng 50 triệu đồng.